Câu lạc bộ bóng đá Việt Nam GPFC và Công ty Cổ phần Hợp tác Y tế Việt Nam Nhật Bản VGEEC.
Vừa tổ chức họp báo công bố giải thi đấu bóng đá doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản Cúp 2015.
Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản năm 19.
Tham dự giải đấu lần này có 16 đội bóng đến từ các câu lạc bộ bóng đá dành cho các doanh nghiệp Việt Nam hoạt động trên tất cả các lĩnh vực ở Nhật Bản.
Bốn đội giành giải nhất, nhì, ba, tư sẽ đại diện Việt Nam tham dự đá giao hữu với các cầu thủ Nhật Bản trong giải đấu kỷ niệm 45 năm quan hệ Việt Nam Nhật Bản, dự kiến được tổ chức vào tháng 8 năm nay.
Đối với cá nhân tôi cũng như đông đảo anh em người Việt tại Nhật Bản thì đây là một sân chơi lành mạnh, bổ ích nhằm nâng cao.
Đồng thời gắn kết tinh thần đoàn kết dân tộc của người Việt Nam xa quê hương như chúng tôi.
Tại giải đấu Visit Idol VNGP Cup 2018, chúng tôi áp dụng hoàn toàn luật thi đấu như các giải chuyên nghiệp của Nhật Bản nhằm mục đích giúp cho các cầu thủ Việt Nam nhanh chóng tiếp thu và hòa nhập với nền bóng đá Nhật Bản.
Cơ hội thi đấu cùng các cầu thủ Nhật Bản trong giải đấu lớn diễn ra vào tháng 8 năm nay để kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao gắn kết giữa hữu nghị giữa nhân dân và chính phủ.
Đây là một giải thi đấu có quy mô lớn được tổ chức bài bản và thu hút sự tham gia của đông đảo các cầu thủ không chuyên là nhân viên của các công ty Việt Nam hoạt động trên lãnh thổ Nhật Bản.
Các trận đấu của giải sẽ diễn ra vào ngày 29 tháng 4 năm 2018 tới.